Chuyển sang phần tin tức quốc tế, Nga và Ukraine đều đưa ra quan điểm của mình về việc nối lại đàm phán giải quyết tình trạng căng thẳng hiện nay.
Trong đó, thư ký Hội đồng An ninh Ukraine Oleksiy Danilov khẳng định điều kiện chính để nối lại đàm phán với Nga sẽ là việc khôi phục toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine.
Từ phía Nga, Thứ trưởng Ngoại giao Andrei Rudenko tuyên bố Moscow không đưa ra bất kỳ điều kiện tiên quyết nào cho cuộc đàm phán đối với Ukraine, nhưng Kiev phải thể hiện thiện chí.
Trước đó vào ngày 7 tháng 11, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết sẵn sàng đối thoại với Nga, nhưng nêu rõ chỉ có các cuộc đàm phán chân thành giúp khôi phục các đường biên giới của Ukraine, bồi thường cho những hậu quả xung đột mà nước này gánh chịu và những biện pháp trừng phạt liên quan.
Trong một động thái từ phía Moscow, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov khẳng định Moscow luôn sẵn sàng đàm phán về vấn đề Ukraine.
Ông nêu rõ Nga sẵn sàng lắng nghe những đối tác của phương Tây.
Tổ chức đối thoại về giảm căng thẳng xét đến những lợi ích của Moscow.
Người phát ngôn Điện Kremlin cho biết các cuộc đàm phán về vấn đề Ukraine nên được tổ chức đầu tiên là với Washington vì Nga tin rằng Mỹ có ảnh hưởng đáng kể tới Ukraine.